Trong ngày 21 tháng 12, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội thăm huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Và tham dự buổi kết nghĩa giữa chi bộ các vấn đề xã hội thuộc Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội và Đảng bộ xã Mỹ Tân thuộc Đảng bộ huyện Ngọc Lặc.
Mỹ Tân là xã miền núi đặc biệt khó khăn của huyện Ngọc Lặc, toàn xã có 5.650 nhân khẩu, trong đó người dân tộc Mường chiếm 99.
Đồng chí Tòng Thị Phóng tin tưởng rằng với sự đồng lòng của nhân dân, huyện Ngọc Lặc sẽ vươn lên trở thành thị xã phía Tây của Thanh Hóa trong thời gian không xa.
Cùng ngày, đồng chí Tòng Thị Phóng và lãnh đạo một số bộ ngành đã dự lễ khởi công xây dựng trường mầm non xã Mỹ Tân.